Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất.
Liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Theo dữ liệu từ cổng thông tin covid mười chín tp hcm.
Lúc 21 h 30 phút tối mùng 3 tháng 9, thành phố xét nghiệm 180.944 mẫu, ghi nhận 8.480 ca mắc covid mười chín mới.
Tất cả đều trong cộng đồng.
Như vậy tỷ lệ F trong tổng số mẫu xét nghiệm được lấy chiếm gần 4,7%.
Và tỷ lệ ca cộng đồng chiếm 100% tổng số ca.
Trong đó quận Bình Tân nhiều nhất với 777 ca cộng đồng.
Tiếp đến là quận 1 có 736 ca, quận Tân Bình 696 ca, quận 12 có 669 ca, huyện Bình Chánh có 583 ca.
Liên tiếp từ ngày thứ bảy đến ngày thứ 12, ngày 29 tháng 8 đến mùng 3 tháng 9.
Hồ Chí Minh thực hiện nghiêm quy định về giãn cách xã hội và xét nghiệm trên diện rộng.
Ghi nhận tất cả ca dương tính trong ngày đều là ca cộng đồng.
Riêng ngày ba tháng 9, số ca f cho cộng đồng cao nhất trong 12 ngày thành phố thực hiện giãn cách xã hội.
Và cũng là ngày có số ca mắc mới cao nhất từ trước đến nay.
Trong buổi họp báo cung cấp thông tin, tuyên truyền về công tác phòng chống dịch COVID-19 ngày 1 tháng 9.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Hoài Nam cho biết.
Các quận, huyện và thành phố Thủ Đức đang thực hiện xét nghiệm đợt hai.
Qua báo cáo sáng cùng ngày của các địa phương cho thấy tỷ lệ ca dương tính từ 3,6 trong đợt 1 đã giảm xuống dưới 2.
Như vậy, so với tỷ lệ F trên tổng số mẫu xét nghiệm trong ngày 1 tháng 9 chiếm dưới 2%.
Thì nay ngày 3 tháng 9, tỷ lệ này tăng thêm gần 2.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết.
Thành phố tiếp tục tổ chức test nhanh cho tất cả người dân ở khu vực vùng đỏ và vùng cam.
Khu vực vùng xanh và vùng vàng sẽ làm xét nghiệm rt pcr.
Cụ thể, sẽ tổ chức lấy mẫu gộp 5 cho vùng vàng và mẫu gộp 10 cho vùng xanh.
Tp hcm chấn chỉnh tiếp về ghi nhận quản lý f cấp phường xã.
Sở Y tế tp hcm đã có văn bản gửi trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch tp Thủ Đức, quận, huyện.
Về việc chăm sóc và quản lý f trên địa bàn.
Trạm y tế phường, xã, thị trấn, trạm y tế lưu động phải quản lý cho được danh sách người F.
Sở Y tế cho biết, bên cạnh một số địa phương đã triển khai hiệu quả việc chăm sóc người f tại nhà.
Vẫn còn một số phường, xã, thị trấn chưa thực hiện đúng hướng dẫn của Sở Y tế.
Ảnh hưởng đến hiệu quả chăm sóc và điều trị.
Nhằm tăng cường hiệu quả chăm sóc và quản lý người f trên địa bàn phường xã thị trấn.
Sở Y tế yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch tp Thủ Đức, quận, huyện.
Tập trung triển khai và đẩy mạnh kiểm tra, giám sát hoạt động quản lý người f cách ly tại nhà.
Trạm y tế phường, xã, thị trấn, trạm y tế lưu động phải quản lý cho được danh sách người f trên địa bàn.
Khi có kết quả xét nghiệm test nhanh hoặc RT-PCR, Ban chỉ đạo phòng chống dịch tp Thủ Đức, quận, huyện, phường, xã, thị trấn.
Và trung tâm y tế phải khẩn trương gửi ngay danh sách người f mới phát hiện về các trạm y tế hoặc trạm y tế lưu động.
Để triển khai ngay công tác chăm sóc người f.
Tổ chức đến nhà để lấy mẫu xét nghiệm nhanh khi nhận được thông tin của người dân báo có kết quả tự làm xét nghiệm dương tính.
Qua điện thoại hoặc qua phần mềm, hệ thống khai báo y tế điện tử, hoặc nhận được thông tin từ tổ covid mười chín cộng đồng, tổ dân phố.
Khi phát hiện một trường hợp f mới, phải ghi lại đầy đủ thông tin về địa chỉ nhà, số điện thoại của người f và người thân trong gia đình.
Phát ngay túi thuốc điều trị covid mười chín, gói thuốc A, gói thuốc B.
Phổ biến và hướng dẫn cho người f biết.
Chấp nhận tham gia và ký vào phiếu chấp thuận tham gia chương trình Monupiravir có kiểm soát tại cộng đồng cho người mắc COVID-19.
Phát gói thuốc C, tầm soát đủ điều kiện để cách ly tại nhà hoặc cách ly tập trung.
Hướng dẫn người f tự theo dõi và khai báo tình hình sức khỏe mỗi ngày.
Tự ghi vào sổ tay hay khai báo y tế điện tử.
Cung cấp các số điện thoại để người f biết và gọi khi cần trợ giúp.
Gọi điện thoại hỏi thăm tình hình sức khỏe f mỗi ngày.
Hoặc chủ động nắm bắt tình hình, sức khỏe người f qua khai báo y tế mỗi ngày.
Chủ động đến nhà người f để thăm khám trực tiếp.
Ưu tiên các trường hợp f thuộc nhóm nguy cơ.
Người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ mang thai.
Để thuyết phục cách ly ở các cơ sở cách ly tập trung.
Tại các phường, xã, thị trấn và quận huyện.
Cấp cứu tại nhà trong trường hợp người f có triệu chứng nặng.
Đảm bảo cung cấp số điện thoại và tiếp nhận cuộc gọi của người f hoặc người thân 24 trên 7.
Khi nhận được cuộc gọi cấp cứu của f.
Bác sĩ trực mang bình oxy, dụng cụ đo nồng độ oxy, túi thuốc cấp cứu đến ngay nhà của f.
Liên hệ tổ phản ứng nhanh để chuyển f đến bệnh viện.
Cần tổ chức phối hợp giữa các đội để thuận lợi triển khai các hoạt động chăm sóc f.
Nếu xét nghiệm âm tính, hướng dẫn cho người dân tiêm vaccine ngay sau khi làm xét nghiệm nếu đủ điều kiện.
Nếu xét nghiệm dương tính, lập danh sách và cấp ngay túi thuốc điều trị covid mười chín tại nhà cho người f.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng, trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.